Nhằm nâng cao hiệu quả vận hành hệ thống điện và thị trường điện với phương châm đổi mới, chuyên nghiệp, hành động, hiệu quả, ngành điện Hải Phòng đã xây dựng kế hoạch và chỉ đạo các đơn vị trực thuộc triển khai công tác bảo đảm cấp điện liên tục, ổn định, an toàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Cụ thể, Công ty Điện lực Hải Phòng đã thực hiện nâng công suất chống quá tải cho các trạm biến áp phân phối, luân chuyển máy biến áp chống sự cố, thay mới và đóng điện nhiều nhà máy biến áp mới, bố trí nhân lực, phương tiện, vật tư thiết bị và nguồn cấp điện dự phòng, sẵn sàng ứng cứu các phụ tải quan trọng, đồng thời bố trí máy phát điện cùng thiết bị tự động đổi nguồn lưu động, trạm biến áp di động để sẵn sàng ứng cứu các phụ tải quan trọng. Điện lực các quận huyện bố trí người trực 24/24 giờ, chỉ cắt điện trong trường hợp.